Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh Bắc Bộ từ chiều tối và đêm nay sẽ có thay đổi đáng kể.
Khi không khí lạnh mạnh bắt đầu tác động đến nước ta, khiến nền nhiệt giảm mạnh.
Trời chuyển rét đậm rét hại, vùng núi cao thậm chí có nơi xảy ra băng giá mưa tuyết.
Người dân cần chủ động mặc đủ ấm để bảo vệ sức khỏe.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, từ chiều tối nay nền nhiệt cũng giảm dần.
Trời chuyển rét đậm rét hại, vùng núi cao có nơi dưới 0 độ.
Và có thể xuất hiện mưa tuyết, băng giá, gây ảnh hưởng đến cây trồng vật nuôi.
Người dân cần có biện pháp bảo vệ cũng như mặc đủ ấm để đảm bảo sức khỏe.
Không khí lạnh cũng tác động mạnh mẽ đến các tỉnh duyên hải miền Trung.
Đặc biệt là khu vực các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Dự báo trong 3 ngày tới, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa rải rác.
Cục bộ có mưa to. Cùng với đó nền nhiệt cũng giảm mạnh từ 2 đến 3 độ mỗi ngày.
Các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới cũng có mưa rông rải rác.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây ngày mai giao động trong khoảng 22 ba mươi độ.
Do đó nền nhiệt cũng giảm nhẹ ở các tỉnh phía Nam.
Trái ngược với thời tiết giá rét ở phía Bắc, khu vực Tây Nguyên 3 ngày tới trời không mưa.
ngày nắng nhiều, với nền nhiệt giao động từ 14 đến 30 độ, đêm và sáng trời rét.
Các tỉnh thành Nam Bộ vẫn là nơi có nắng nhiều, cùng nền nhiệt độ cao nhất trên cả nước.
Với mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều đạt ngưỡng 31 ba mươi bốn độ, riêng miền Đông có nơi trên 34 độ.